Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa thực hiện tống đạt các quyết định và thi hành lệnh bắt, khám xét.
Đối với 4 bị can có liên quan đến vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Lệnh bắt và khám xét đối với 1. Trần Bắc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị BIDV.
Trần Lục Lang, nguyên Phó Tổng Giám đốc BIDV.
Kiều Đình Hòa, nguyên giám đốc BIDV chi nhánh Hà Tĩnh. 4.
Lê Thị Vân Anh, nguyên trưởng phòng khách hàng doanh nghiệp BIDV chi nhánh Hà Tĩnh.
Về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Quy định tại Điều 206 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt bị can để tạm giam.
Đối với ba bị can Trần Bắc Hà, Trần Lục Lang.
Và Kiều Đình Hòa. Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Lê Thị Vân Anh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đang khẩn trương điều tra, thu hồi tài sản để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.